Về hành vi cướp tài sản. Trước đó khuya ngày 1 tháng 5 tại công viên 8 tháng 3 thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra vụ án giết người, nạn nhân là Phạm Văn Nhật sống lang thang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 2 tháng 5, lực lượng công an đã xác định hai đối tượng liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào khuya ngày 1 tháng 5, Nhật và Trí đã cướp tiền của Bình.
Bình đã dùng dao đâm Nhật tử vong sau đó.
Qua một ngày xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt 6 bị cáo tổng cộng 44 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, do chưa thanh toán tiền điện nên bị cắt, vào chiều ngày 28 tháng 6 năm 2022.
Nguyễn Thanh Nam cùng vợ là Trần Thanh Mộng tìm gặp thợ điện tại nhà của Mai Văn Giàu và xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó bốn người nhà của Nam và Mộng cùng mang theo hung khí, hậu quả khiến ba người bị thương tích.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thanh Nam và Trần Quốc Đại mỗi người 9 năm tù.
Ba bị cáo Trần Thanh Mộng, Trần Văn Có, Lê Văn Khỏe, mỗi người 7 năm tù và Lê Văn Toàn 5 năm tù về tội giết người.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Văn Công, quê huyện Vĩnh Bảo, Hải Phòng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Công là nhà thầu xây dựng trên địa bàn Đà Nẵng.
Thực hiện các công trình đợt dịch covid mười chín bị thua lỗ, Công đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận thấy các nhà thầu có nhu cầu lớn về sử dụng máy đo đạc điện tử, Công đã vờ thuê máy rồi bán cho người khác hoặc rủ góp vốn đầu tư máy móc.
Từ tháng 12 năm 2022 đến tháng 4 năm 2023, Công đã nhiều lần lừa đảo 6 người chiếm đoạt hơn 600 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Lê Văn Công 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa tạm giữ hình sự nhóm đối tượng.
Cùng chú thành phố Quy Nhơn và tỉnh Đắk Lắc để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đột xuất kiểm tra hành chính một nhà trọ thuộc phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an tp Quy Nhơn phát hiện bắt quả tang 4 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình kiểm tra, một đối tượng đã tự nguyện giao nộp hai gói ma túy đá.
Các đối tượng khai nhận nghiện ma túy nên đã rủ nhau mua về phòng trọ để tổ chức sử dụng.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá khởi tố hai đối tượng tham gia đường dây vận chuyển pháo nổ, thu giữ hơn 600 kg pháo các loại.
Vào ngày 28 tháng 4, Công an quận Bình Tân đã tiến hành kiểm tra bắt quả tang hành vi.
Vận chuyển hàng cấm của Nguyễn Thanh Liêm, chú huyện Hóc Môn.
Khám xét nơi ở và một số địa điểm liên quan, Công an quận Bình Tân đã thu giữ gần 630 kg pháo nổ và nhiều tài liệu.
Mở rộng điều tra, công an quận Bình Tân tạm giữ đối tượng Trần Văn Nhơn, chú tỉnh Vĩnh Long về hành vi vận chuyển pháo nổ.
Hiện công an quận Bình Tân đang tiếp tục khẩn trương truy xét mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.